Với tội danh giết người, bị cáo Võ Lê Phúc Tâm sinh năm 2001 đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt 10 năm tù giam.
Hai bị cáo khác là Thái Tuấn Em sinh năm 2002 và Phạm Văn Trơn sinh năm 1996.
Mỗi bị cáo 2 năm tù cùng về tội gây dối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, do va chạm giao thông khi đang lưu thông trên đường nên giữa Tâm với Lữ Minh Khang.
Người điều khiển xe máy và Lê Trung Hảo, người ngồi sau xe Khang xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Khang, Hào rủ Trơn và Tuấn Em mang theo gậy đánh bóng chày đi tìm Tâm để đánh.
Trong lúc xô sát giữa hai bên, Tâm cầm dao rượt đuổi và đâm nhiều nhát vào người Khang.
Khiến Khang tử vong sau thời gian cấp cứu tại bệnh viện.
Ngoài bản án đã tuyên, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo Tâm có trách nhiệm bồi thường cho gia đình bị hại số tiền trên 190 triệu đồng.
Tại thời điểm gây án, bị cáo Tâm đang là sinh viên y khoa.